Bánh chưng thường được cho là thủ phạm gây tăng cân.
Vậy trong một ngày ăn bao nhiêu bánh chưng là đủ?
Ngay sau đây sẽ là tư vấn của chuyên gia y tế đến từ khoa dinh dưỡng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời.